Truyền thông Iran vừa xác nhận nước này đã phóng hơn 12 quả tên lửa đạn đạo vào hai căn cứ quân sự của Mỹ tại Iraq.
Đây được coi là động thái trả đũa của Iran sau khi Mỹ đã sát hại một chỉ huy quân sự cấp cao của nước này.
Các tên lửa đã được phóng từ Iran nhằm vào một cơ sở tại thành phố Erbil ở phía bắc.
Và căn cứ không quân Al Assad ở miền Tây Iraq nhằm đáp trả vụ sát hại tướng Qasem Soleimani.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper cho biết đã nhận được thông tin và đang tiến hành họp khẩn cùng với Ngoại trưởng Mike Pompeo.
Tổng thống Donald Trump đã nhận được thông báo về vụ việc và đang theo dõi sát sao tình hình.
Lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran cảnh báo có khả năng sẽ tiến hành thêm nhiều cuộc tấn công nữa.
Nhằm vào căn cứ không quân Al Assad tại Iraq, nơi các binh sĩ Mỹ đang đồn trú.
Các lực lượng của Mỹ tại miền đông Syri, dọc biên giới với Iraq, đang được đặt trong tình trạng cảnh giác cao độ.